Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, gần đây việc sản xuất kinh doanh trái phép tôm hùm nước ngọt và tôm càng đỏ vẫn diễn ra tại một số tỉnh, thành phố.
Tại Thanh Hóa, mặc dù chưa phát hiện được vụ việc nào, nhưng công tác kiểm soát vẫn luôn được quan tâm đôn đốc.
Liên quan đến công tác quản lý kiểm soát loại tôm hùm nước ngọt và tôm càng đỏ trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Từ cuối tháng 5, đầu tháng 6, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có công văn chỉ đạo các đơn vị địa phương trong tỉnh nghiêm túc thực hiện.
Mới đây, Thanh Hóa tiếp tục yêu cầu các địa phương, đơn vị tăng cường thanh kiểm tra các cơ sở nuôi trồng thủy sản.
Các hộ kinh doanh thủy sản làm cảnh nhằm phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi nuôi.
Lưu trữ, sản xuất, kinh doanh trái phép tôm hùm nước ngọt và tôm càng đỏ theo quy định của pháp luật.
Tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức và tác hại của tôm hùm nước ngọt và tôm càng đỏ đối với môi trường tự nhiên.
Và sản xuất nông nghiệp, vận động người dân, doanh nghiệp không sản xuất, kinh doanh, tiêu thụ loại tôm gây hại này.